Hải quan cửa khẩu Lào Cai cho biết sau các nỗ lực trong những ngày qua đã cơ bản giải quyết được tình trạng.
Ùn tắc cục bộ xe chở thanh long tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành, tỉnh Lào Cai.
Và trong ngày hôm nay 25 tháng 10 sẽ giải quyết rứt điểm tình trạng ùn ứ như những ngày vừa qua.
Với sự tích cực của các lực lượng chức năng tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành.
Tình trạng ùn tắc cục bộ xe chở mặt hàng quả thanh long đã cơ bản được giải quyết trong ngày 24 tháng 10.
Trước đó, từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 10, tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành.
Thuộc cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ, chở xe thanh long.
Từ các tỉnh miền Trung và miền Nam ra để xuất khẩu sang thị trường tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Hàng ngày có khoảng 500 đến 600 xe đầu kéo loại tải trọng lớn chở thanh long lên cửa khẩu đường bộ Kim Thành.
Để làm thủ tục xuất hàng. Nguyên nhân ùn tắc cục bộ được xác định là do đang vào mùa thu hoạch chính vụ.
Nên lượng xe chở thanh long đến cửa khẩu Lào Cai tăng đột biến.
Trong khi đó, lưu lượng thông quan xuất khẩu tại cửa khẩu đường bộ Kim Thành trung bình khoảng gần 300 xe một ngày.
Hiện các lực lượng chức năng liên ngành tại cửa khẩu Kim Thành đã ưu tiên xe chở thanh long làm thủ tục thông quan.
Hạn chế thông quan các mặt hàng khác để tăng lưu lượng thông quan các xe hàng chở quả thanh long.
Dự kiến đến hết ngày 25 tháng 10, toàn bộ số xe này sẽ được thông quan.